Tuy nhiên rằng là những cái trung tâm mà gom những cái rác thải điện tử nó rất là ít.
Nên là bây giờ nếu mà với mỗi một cục pin mình lại phải đi tìm những cái chỗ mà thu gom rác thải.
Thì nó sẽ rất là mất công. Thế nên là thường là mình sẽ vứt vào thùng rác.
Thiết bị điện tử chiếm đến 80% vật dụng trong gia đình.
Việc xử lý rác điện tử không đúng cách, đặc biệt không có sự phân loại sẽ gây ra nhiều nguy hại khôn lường.
Tại một xưởng chuyên thu mua đồ điện tử cũ trên đường Tam Trinh.
Đủ các thiết bị từ máy giặt, tivi, điều hòa, tủ lạnh dân dụng đến máy móc công nghiệp.
Đều được xếp ngổn ngang trên nền đất như thế này.
Nhìn bề ngoài thì hoàn toàn thấy vô hại.
Nhưng những chất cấu tạo nên nó mới thực sự độc hại.
Những loại rác này thường được cấu tạo bởi những kim loại nặng.
Những hợp chất hóa học dễ xâm nhập vào đất và nước.
Và trong cái đợt dịch này thì bọn mình lại đi mua được nhiều hơn.
Các mặt hàng mà ở tại cửa hàng chúng tôi thu mua thì đa phần là máy giặt, tủ lạnh, điều hòa.
Rồi các cái thiết bị về âm thanh.
Và đa phần những cái máy giặt, tủ lạnh, điều hòa thì mình mua ở những người dân trong nội thành Hà Nội này.
Còn mà những cái mà bọn mình đi thanh lý với khối lượng lớn thì ở các cái cửa hàng.
các cái mặt hàng mà ở tại cửa hàng chúng tôi thu mua thì đa phần là máy giặt tủ lạnh điều hòa
Việt Nam, các cơ sở thu mua phế liệu thường thu mua các loại rác này và tự tháo gỡ những bộ phận bên trong để bán lại.
Chính sự vô tình này đã làm các chất độc hại bám vào đất và tích tụ dần, thẩm thấu vào nguồn nước ngầm.
Nguy hiểm hơn là việc bốc xếp, tháo lắp các thiết bị điện tử một cách thủ công, không mang đồ bảo hộ và găng tay chuyên dụng như thế này cũng là vấn đề đáng lo ngại.
Những kim loại, hóa chất độc hại có thể ngấm vào cơ thể, gây ra các bệnh về da, hô hấp, nhiễm độc, thậm chí là ung thư và suy giảm nhận thức. Kết cấu của các cái thiết bị điện tử thì ta thấy rõ ràng là nó tập trung rất nhiều vào các kim loại nặng, kim loại quý, kim loại hiếm và đặc biệt là kim loại có cái hàm lượng phóng xạ từ thấp đến cao. Các cái
Là nó tồn đọng rất lâu và nó lại mang tính chất gọi là tích dồn.
Đến mức độ nào đó thì nó sẽ gây ảnh hưởng nặng nề đến gọi là cơ thể con người, đến cơ thể của các sinh vật, rồi đến các cái chuỗi thức ăn do con người sử dụng.
Theo báo cáo giám sát rác thải điện tử toàn cầu năm 2020 của Liên Hợp Quốc, trên toàn thế giới có tổng cộng 53,6 triệu tấn rác thải điện tử.
so với 5 năm trước đây. Trong đó, châu Á là nơi tạo ra nhiều nhất, khoảng 24,9 triệu tấn.
Con số này còn tiếp tục tăng lên sau đại dịch Covid-19.
Để giải quyết những bất cập trong khâu xử lý rác điện tử, vài năm trở lại đây, nhiều phong trào thu gom rác nở rộ như đổi rác lấy lương thực.
Việt Nam tái chế, săn rác điện tử được nhiều người hưởng ứng.
Tuy nhiên do dịch bệnh nên các phong trào cũng bị ngừng trệ.
Trước đây thì mình cũng có nghe nói về cái vấn đề xử lý rác pin điện tử và phân loại rác thải ni lông tái chế.
Nhưng mà trong tình hình dịch bệnh như thế này thì mình thấy nó bị đình trệ, nó không được phổ biến nhiều.
Bản thân mình đã có ý thức phân loại rác điện tử, nhưng mà các hệ thống bên ngoài chưa có những hệ thống xử lý rác điện tử riêng biệt.
Nên là mình vẫn vứt chung với các loại rác thông thường.
Theo dự báo, với tốc độ tăng như hiện nay, nền kinh tế toàn cầu sẽ thải ra khoảng 74 triệu tấn rác thải điện tử mỗi năm sau năm 2020.
Điều này khiến rác thải điện tử trở thành dòng rác thải sinh hoạt phát triển nhanh nhất thế giới.
Nguyên nhân chủ yếu là do tỷ lệ tiêu thụ thiết bị điện và điện tử ngày một cao, trong khi vòng đời các thiết bị ngày một ngắn.
Đây thực sự là mối nguy hiểm đối với sức khỏe con người. Nó có thể đầu độc cả những người xử lý nó và môi trường xung quanh.
Khả năng tiếp cận với lại các cái thiết bị điện tử là rất là dễ dàng và nhanh chóng, nó rẻ, đặc biệt là các thiết bị điện tử nó cũ, mẫu mã nó cũ.
Thì người ta tiếp cận rất là dễ và rất là nhanh. Thế thì dễ và nhanh như thế thì người ta cũng dễ chuyển đổi.
Tốc độ quay vòng và rất là nhanh như thế thì các sản phẩm mới ra đời nó làm cho các cái sản phẩm cũ nó lỗi thời.
Và dẫn đến một cái là.
Lượng mà rác thải điện tử cũng gia tăng.
Hiện nay, việc xử lý rác điện tử không đúng cách như chôn lấp, nung đốt, tháo rời các linh kiện điện tử là nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Những chất độc hại như thủy ngân, chì, cadimi, chất chống cháy brominate, nhựa tổng hợp PVC, arsen.
Sau khi được giải phóng khỏi thiết bị điện tử sẽ thẩm thấu, tích tụ rất lâu trong môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái và sức khỏe của con người.

hiện nay việc xử lý rác thải điện tử không đúng cách như chôn lấp nung đốt tháo rời các linh kiện điện tử là nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng đến hệ sinh thái và sức khỏe của con người
sau khi được giải phóng khỏi thiết bị điện tử sẽ thẩm thấu tích tụ rất lâu trong môi trường ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ sinh thái và sức khỏe của con người